Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đối với ông Nguyễn.